đó là chị xin về nhà khách thì chị cũng đã có bằng trung cấp kế toán rồi
đến tháng mười năm hai nghìn chín thì về hồi đó là khách tỉnh ủy thì chị làm kế toán rồi

thì các anh chị tiếp nhận về làm kế toán ở phòng quản trị của văn phòng tỉnh ủy

sau khi bị phát hiện bà thảo đã có đơn xin thôi việc và hiện đang xin nghỉ phép
nhưng quan điểm của văn phòng tỉnh ủy đắk lắk là sẽ xử lý nghiêm theo quy định

mà cái này thì nếu như dự kiến như thế này thì không dám nói trước
nhưng mà sẽ không có cơ hội khắc phục

Theo quy định. Bây giờ chị là cái sai lầm của chị đó là chị lấy như vậy thì bắt buộc chị phải trả giá rồi, đúng không? Phải xử lý đúng theo quy.
Định của Đảng, Nhà nước. Mà cái này thì nếu như cái dự kiến như thế này thì không dám nói.
Việc bà Trần Thị Ngọc Thảo khai tên giả, sử dụng bằng cấp 3 của chị gái.
Và khai lý lịch không trung thực để được làm việc trong một thời gian dài.
Và được đề bạt trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Đã khiến cho dư luận đặt ra nhiều câu hỏi về việc thẩm định kiểm tra hồ sơ lý lịch.
Bằng cấp cán bộ công chức của những cá nhân có liên quan.
Hiện Ban Tổ chức Tỉnh ủy Đắk Lắk đã có văn bản chuyển qua Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Đề nghị xử lý về mặt Đảng và chính quyền.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị khán giả những diễn biến mới nhất.
Liên quan đến vụ việc này trong các bản tin sau.